Những năm gần đây, ba tiêu chí kéo giảm số vụ, số người tử vong, số người bị thương đều giảm hơn so với năm trước.
Tuy nhiên, những vụ tai nạn giao thông do rượu bia gây ra đều để lại những hậu quả hết sức nghiêm trọng.
Làm sao để ngăn chặn các vụ tai nạn giao thông do rượu bia đang là bài toán khó đối với các cơ quan chức năng.
Chỉ cần lướt mạng với từ khóa tai nạn giao thông, chúng ta sẽ thấy hàng nghìn kết quả.
Và rất nhiều trong số đó xuất phát từ nguyên nhân lái xe uống rượu bia hoặc sử dụng chất kích thích.
Nhất là những vụ tai nạn thời gian gần đây khiến dư luận xã hội phẫn nộ bởi sự thiếu ý thức và trách nhiệm của những tài xế khi tham gia giao thông. Thống kê tại các bệnh viện thì thấy rằng là cái số lượng các cái vụ tai nạn giao thông mà nhập viện mà có liên quan tới nồng độ cồn là có thể cỡ khoảng 35-40%. Đây là tỷ lệ rất là cao. Đặc biệt là trong cái dịp lễ Tết thì cái số người nhập viện liên quan tới uống rượu bia khi lái xe là trên 60%. Đây rõ ràng đây là.
Mức độ tiêu thụ rượu bia bình quân của người Việt tăng cao qua các năm và không chỉ đàn ông, phụ nữ cũng là đối tượng uống nhiều.
Chưa kể đến việc ngày càng trẻ hóa lứa tuổi sử dụng đồ uống có cồn.
Cùng với đó, hành vi điều khiển phương tiện khi tham gia giao thông cũng tăng và gây ra không ít hậu quả nghiêm trọng nếu không có các biện pháp kiểm soát mạnh mẽ.
Nhiều ý kiến cũng cho rằng cần hình sự hành vi điều khiển phương tiện khi có nồng độ cồn trong máu.
Tôi thấy rằng khi mà rà soát các cái văn bản pháp luật và các cái chế định chế tài.
Thì thấy rằng là có những cái hành vi, có những cái mức độ vi phạm mà ở cái mức độ đặc biệt nghiêm trọng.
Thì hiện nay chúng ta lại đang xử lý hành chính, trong khi về bản chất chúng ta phải xử lý về mặt hình sự.
Ví dụ như Singapore và Hàn Quốc và Nhật Bản là các quốc gia đã hình sự hóa cái vấn đề này.
Và các quốc gia quanh ta, Malaysia và Thái Lan là cũng bắt đầu thực hiện cái hình sự hóa.
Là cái mức họ đưa ra là từ 80 trở lên là phải hình sự hóa.
Ngoài cái phạt tiền là anh có thể bị tống tù 6 tháng cho đến 2 năm.
Ngoài ra, vấn đề phạt lao động công ích với vi phạm nồng độ cồn cũng là một chế tài nên xem xét.
Nếu nước mức xử phạt liên quan đến tài chính có thể phát sinh phức tạp.
Cần phải đa dạng hóa các hình thức xử phạt.
Đây là một nguyên tắc trong xử lý vi phạm hiệu quả.
Nên có thể đổi chế tài thành lao động công ích.
Như vào bệnh viện phục vụ người bị thương do người khác vi phạm nồng độ cồn gây ra.
Những hậu quả đã nhìn thấy rõ và nỗi đau của mỗi gia đình nạn nhân sẽ còn mãi.
Nếu như những hành vi nguy hiểm này không được chấm dứt.
Hiện luật phòng chống tác hại rượu bia sắp có hiệu lực.
Hy vọng bộ luật này được thông qua sẽ kiểm soát ngăn ngừa việc sử dụng rượu bia.
Gây ra hệ lụy không đáng có cho mỗi gia đình và xã hội.